Kính chào quý vị và các bạn.
Ngày Chủ nhật cuối tuần tiếp tục là một ngày nắng.
Ngoại trừ vào sáng sớm có sương mù và mưa phùn nhẹ ở khu vực miền Bắc.
Và chiều tối thì có mưa rông ở Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên.
Cảm giác không mấy dễ chịu khi mà chất lượng không khí chưa được cải thiện.
Sử dụng máy lọc không khí trong nhà là một gợi ý không tồi.
Ngoài ra thì trồng thêm một vài loại cây xanh có tác dụng thanh lọc không khí.
Màu xanh của cây lá cũng sẽ mang đến cho chúng ta cảm giác khoan khoái, dễ chịu hơn.